Thưa quý vị, chiều 10 tháng 4, phiên tòa xét xử sơ thẩm bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Cựu giám đốc Công an Hải Phòng và 12 bị cáo khác tiếp tục phần xét hỏi.
Khai báo trước tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca, cựu giám đốc công an Hải Phòng nói.
Coi bị cáo Trương Xuân Đức như em ruột và muốn cứu Đức trên tinh thần đúng pháp luật.
Vợ chồng ông trùm mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh.
Được hội đồng xét xử yêu cầu lên xét hỏi về tội danh đưa hối lộ.
Đối với hành vi đưa hối lộ cho bị cáo Nguyễn Đình Đương.
Cựu tri cục trưởng Tri cục Thuế huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng và Đỗ Thanh Hoài.
Cựu công chức Chi cục Thuế huyện Cát Hải, Hải Phòng, số tiền 362 triệu đồng.
Vợ chồng Đức thừa nhận việc này.
Khai trước tòa, bị cáo Đương và Hoài cũng thừa nhận nhận hối lộ của vợ chồng Đức 362 triệu đồng.
Tiếp tục xét hỏi tội đưa hối lộ của vợ chồng Đức đối với bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Bị cáo Đức và Ngọc Anh đồng ý với nội dung cáo trạng truy tố, không có ý kiến khác.
Đức và Ngọc Anh khẳng định lại một lần nữa trước tòa.
Đã bốn lần mang tiền đến nhà bị cáo ca với tổng số tiền là 35 tỷ đồng để nhờ ca chạy tội.
Ông trùm mua bán hóa đơn trái phép Trương Xuân Đức khai.
Có quan hệ thân quen như anh em với bị cáo Đỗ Hữu Ca khoảng 19 năm.
Công việc gì nhà ca, vợ chồng Đức đều có mặt.
Khi hành vi mua bán hóa đơn bị phát giác, Đức đã bỏ trốn và Ngọc Anh đến nhà ông ca nhờ chạy tội.
Được ông ca đồng ý.
Khai trước tòa, bị cáo Đỗ Hữu Ca thừa nhận Ngọc Anh 4 lần đến nhà đưa tiền với tổng số tiền 35 tỷ đồng.
Theo lời khai của bị cáo ca, quá trình trao đổi với Ngọc Anh.
Biết Đức có công ty ở Quảng Ninh về mua bán hóa đơn, có thể được trích lại 10% lợi.
Do đó, Ngọc Anh ang áng phải chuẩn bị số tiền như vậy và mang số tiền đó đến nhà bị cáo ca.
Đỗ Hữu Ca khai, bản thân khi còn làm giám đốc công an chỉ làm công tác quản lý.
Không nắm rõ về hoạt động hóa đơn giá trị gia tăng nên mới bảo Ngọc Anh tìm mọi cách gọi Đức về.
Để hỏi cho rõ việc làm của Đức là như nào.
Bị cáo ca giải thích trước tòa.
Tôi rất muốn gặp Đức để đưa Đức ra đầu thú nhưng không được.
Tôi không bảo Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi.
Cách Ngọc Anh mang tiền đến cũng cập dập vội vàng.
Mang tiền đến, Ngọc Anh chỉ nói là anh cất tiền đi cho em.
Tôi nghĩ Đức đi vắng.
Nhà có ba mẹ con nên Ngọc Anh mang tiền đến nhà tôi gửi.
Khi nào lấy thì đến lấy.
Tiếp tục khẳng định tại tòa.
Bị cáo ca cho rằng không hiểu ý của Ngọc Anh là mang tiền để nhờ chạy tội.
Mà chỉ nghĩ mang tiền đến gửi.
Yêu cầu đối đáp với lời khai của bị cáo ca.
Vợ chồng bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh khẳng định.
Mang tiền đến nhà ca để nhờ chạy án, chứ không phải mang tiền đến gửi.
Hội đồng xét xử tiếp tục làm rõ chi tiết.
Khi Ngọc Anh đến nhà Ca đòi lại tiền, Ca không trả.
Ngọc Anh khai tình tiết này nhưng bị cáo ca phủ nhận.
Đại diện Viện Kiểm sát cảnh báo.
Bị cáo ca cần thành khẩn khai báo để được hưởng sự khoan hồng của pháp luật.
Bởi cơ quan tố tụng thu thập các bằng chứng một cách đầy đủ.
Đúng trình tự và khách quan.
Lời khai nhận tội hoặc chối tội của bị cáo.
Chỉ có giá trị khi phù hợp với tài liệu chứng cứ có trong hồ sơ vụ án.
Sáng 10 tháng 4, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh mở phiên sơ thẩm xét xử.
Cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cùng với bị cáo Đỗ Hữu Ca, 12 bị cáo khác hầu tòa.
Để xét xử tội mua bán hóa đơn, đưa nhận hối lộ.
Sau thời gian thẩm tra lý lịch của các bị cáo.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ninh tiếp tục các thủ tục tố tụng khác.
Tại phiên tòa, chủ tọa đã công bố việc đã tiếp nhận các đơn vị.
Như Công an thành phố Hải Phòng, Hội Phật giáo Hải Phòng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thủy Nguyên và nhiều đơn vị.
Người dân xin giảm án cho ông ca.
Cụ thể, Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã nhận được đơn.
Của các đơn vị như Công an thành phố Hải Phòng, Hội luật gia thành phố Hải Phòng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên, Hội người cao tuổi xã Kênh Giang Thủy Nguyên.
Và nhiều tổ chức cấp thôn xã khác có nguyện vọng xin giảm án cho bị cáo Đỗ Hữu Ca.
Trong đơn gửi đến tòa của Công an thành phố Hải Phòng có nội dung.
Ông Đỗ Hữu Ca là người đã trưởng thành và phát triển trong ngành công an thành phố Hải Phòng.
Trong thời gian còn làm việc, ông là người có tinh thần trách nhiệm cao với công việc.
Lãnh đạo chỉ đạo, có ý thức rèn luyện cấp dưới, được cán bộ chiến sĩ quý mến.
Trong giai đoạn ông làm giám đốc công an đơn vị công an thành phố Hải Phòng.
Đã đạt được nhiều thành tích như triệt phá các băng nhóm, ổ nhóm tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, được nhân dân yêu quý và tin tưởng.
Công an thành phố Hải Phòng liệt kê 5 huân chương, 3 huy chương và một số bằng khen.
Của bị cáo Đỗ Hữu Ca tới cơ quan xét xử tỉnh Quảng Ninh.
Từ đó, Công an thành phố Hải Phòng đề nghị tòa xem xét giảm trách nhiệm hình sự đối với ông ca.
Ngoài tình tiết tăng nặng phạm tội nhiều lần, ông Đỗ Hữu Ca được xem xét các tình tiết giảm nhẹ như.
Có nhiều bằng khen, thành tích trong quá trình công tác.
Đặc biệt là đã tự nguyện nộp lại 35 tỷ đồng nhận từ vợ chồng ông Đức.
Phía Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên, Hải Phòng có đơn nêu nội dung.
Ông Ca là người con của quê hương xã Kênh Giang, xuất thân trong gia đình có truyền thống cách mạng.
Là cán bộ công an giỏi, là nỗi khiếp sợ của tội phạm.
Ông ca đã có trách nhiệm tình cảm với địa phương và có nhiều đóng góp khác cho huyện Thủy Nguyên.
Từ những đóng góp cống hiến của ông Đỗ Hữu Ca với sự phát triển chung của huyện.
Thể theo nguyện vọng của nhân dân, Ban Thường vụ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên.
Kính đề nghị Tòa án Nhân dân tối cao.
Tòa nhân dân tỉnh Quảng Ninh xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự đối với ông Đỗ Hữu Ca.
Đơn của Ủy ban Mặt trận Tổ quốc huyện Thủy Nguyên nêu.
Khi nhận được đơn và các yếu tố được giảm nhẹ, tòa sẽ xem xét, nếu có căn cứ sẽ vận dụng.
Phiên tòa dự kiến sẽ diễn ra từ ngày 10 đến 12 tháng 4 tại phòng xét xử số 1.
Thuộc Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh, phường Cao Xanh, thành phố Hạ Long.
Trong ngày diễn ra phiên tòa, ngay từ sáng sớm, các bị cáo đã có mặt để chuẩn bị cho phiên xét xử.
40 phút sáng ngày 10 tháng 4, xe chuyên dụng của lực lượng công an đã dẫn giải cựu giám đốc công an thành phố Hải Phòng Đỗ Hữu Ca.
Cùng 12 bị cáo tới Tòa án Nhân dân tỉnh Quảng Ninh.
Ông Đỗ Hữu Ca được các lực lượng dẫn giải tới trong trạng thái khá bình thản.
Chủ tọa phiên tòa là thẩm phán Bùi Văn Tuấn, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Quảng Ninh tham gia tố tụng.
Là các viện kiểm sát viên Tạ Thanh Bình và Nguyễn Trung Hoàn.
Theo cáo trạng, năm 2007, Trương Xuân Đức sinh năm 1971, trú phường Đăng Hải, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Anh, sinh năm 1979 quản lý, điều hành công ty cổ phần Khánh Dung.
Hoạt động mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Ngọc Anh có vai trò là kế toán trưởng của công ty và được Trương Xuân Đức giao nhiệm vụ quản lý bộ phận kế toán.
Kê khai báo cáo thuế.
Hợp thức hóa hồ sơ và làm các thủ tục thành lập các công ty. Từ năm 2014 đến 2021, vợ chồng Trương Xuân Đức đã sử dụng căn cước công dân của cả hai.
Và người thân, người quen, bạn bè hoặc nhân viên làm thuê để thành lập thêm các công ty hoạt động mua bán trái phép hóa đơn.
Trương Xuân Đức cùng vợ đã thành lập, quản lý điều hành 26 công ty để mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Kết quả điều tra xác định từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2014.
Vợ chồng Trương Xuân Đức đã mua bán 15.674 hóa đơn, thu lợi bất chính trên 41 tỷ đồng.
Từ cuối tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Trương Xuân Đức đã 4 lần đưa tiền cho ông Đỗ Hữu Ca tổng số 35 tỷ để nhờ chạy tội.
Ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức đã bị Công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà gặp ông ca hỏi về việc đã cho chạy tội rồi.

ngày bảy tháng hai năm hai nghìn hai mươi ba ngọc anh bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng tử thu nộp ngân sách nhà nước
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, chứng từ, thu nộp ngân sách nhà nước.
Đến ngày 18 tháng 2 năm 2023, ông Đỗ Hữu Ca bị Công an tỉnh Quảng Ninh khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vâng thưa quý vị.
Tuy cả.
Cáo trạng đã nêu rõ những tội danh mà ông Đỗ Hữu Ca cùng các đồng phạm vi phạm, nhưng nhiều người vẫn không khỏi thắc mắc ông Đỗ Hữu Ca đã giúp chạy án như thế nào sau 4 lần nhận số tiền nhờ vả lên đến 35 tỷ đồng.
Từ cuối tháng 10 đến tháng 12 năm 2022, vợ chồng Trương Xuân Đức đã 4 lần đến gặp và đưa tổng cộng 35 tỷ đồng cho ông Đỗ Hữu Ca tại nhà ở xã Kênh Giang, huyện Thủy Nguyên.
Lần đầu vào ngày 31 tháng 10 năm 2022, Trương Xuân Đức rút 8 tỷ từ tài khoản cá nhân.
Và vay của một người bạn 2 tỷ đồng rồi đựng trong hai túi du lịch tối màu, đi taxi về thành phố Thái Bình nhờ người quen chuyển cho Ngọc Anh.
Sau khi nhận 10 tỷ đồng, Ngọc Anh mang đến phòng khách nhà ông Ca. Khi gặp, Ngọc Anh nói chỉ chuẩn bị được 10 tỷ đồng nhờ ông Ca giúp chạy tội cho Trương Xuân Đức, ông Ca đồng ý.
Khoảng một tuần sau, nhiều lần qua hỏi ông ca về việc lo chạy án, nhưng nhận được trả lời chưa thấy thông tin gì từ phía công an tỉnh Quảng Ninh nên Trương Xuân Đức lo lắng.
Về nhà lấy tiếp 5 tỷ đồng rồi đến nhà ông Ca. Khi đến nơi, Đức mang tiền vào để trong phòng ngủ tầng 1 nhà ông Ca và nói chuyện về việc đưa thêm số tiền 5 tỷ đồng tiếp tục nhờ chạy án, ông Ca đồng ý.
Lần thứ ba vào ngày 11 tháng 11 năm 2022, nhận thấy Công an tỉnh Quảng Ninh vẫn tiếp tục thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của mình, nên vợ chồng Trương Xuân Đức quyết định đưa thêm 15 tỷ cho ông Ca để lo chạy tội.
Trương Xuân Đức nhờ TTNQ, giám đốc một ngân hàng trên đường Lê Hồng Phong, thành phố Hải Phòng, rút số tiền 14,970 tỷ đồng từ tài khoản của Đức, sau đó cho thêm 30 triệu đồng cho vào hai bao vải đựng tiền của ngân hàng, rồi thông báo cho vợ đến nhận.
Theo yêu cầu của Đức, TTNQ chỉ đạo nhân viên lái xe ô tô của ngân hàng chở Ngọc Anh đến nhà ông Ca. Nhân viên này còn giúp Ngọc Anh xách hai bao tiền để vào phòng khách nhà ông Ca, sau đó đi về.
Ngọc Anh nói đã mang đến 15 tỷ.
Đưa cho ông ca xem bản chụp tờ công văn của Công an tỉnh Quảng Ninh thu thập hồ sơ liên quan đến các công ty của chồng mình tại cơ quan thuế để ông ca lo chạy tội cho đúng.
Lần thứ tư, ngày 1 tháng 12 năm 2022, thấy việc chạy tội chưa có kết quả nên Đức chỉ đạo Ngọc Anh tiếp tục mang thêm 5 tỷ đến cho ông ca.
Khi gặp, Ngọc Anh nói đưa thêm 5 tỷ đồng nhờ ông ca chạy tội giúp Đức vì tình hình quá nguy cấp.
Sau khi nghe Ngọc Anh cho biết Đức vẫn đang lẩn trốn, ông ca đã nói chuyện điện thoại với Đức.
Và bảo về gặp mình.
Hôm sau vợ chồng Đức đến gặp hỏi về kết quả chạy án, nhưng ông ca vẫn nói chưa nắm bắt được thông tin từ phía công an tỉnh Quảng Ninh.
Đồng thời, ông Ca bảo Đức về nhà mình ở một thời gian để tiện trao đổi công việc, nhưng Đức từ chối.
Sau 4 lần đưa tiền chạy tội nhưng không có kết quả phản hồi, gần trước Tết Nguyên đán năm 2023, Đức lại cùng vợ đến nhà ông Ca để hỏi kết quả chạy án.
Tại đây, ông ca nói đã lo xong việc ở công an thành phố Hải Phòng.
Còn ở công an tỉnh Quảng Ninh.
Thì đã nhờ người đàn ông tên G lo xong việc.
Ông Ca bảo Đức cứ yên tâm về nhà ăn Tết, không phải lo lắng.
Đức và Ngọc Anh tin tưởng ông Ca đã lo chạy án xong, không bỏ trốn nữa mà quay về Hải Phòng ăn Tết.
Đến ngày 3 tháng 2 năm 2023, Trương Xuân Đức bị công an tỉnh Quảng Ninh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn.
Sau khi chồng bị bắt, Ngọc Anh đến nhà gặp ông ca.
Hỏi về việc đã lo chạy tội rồi mà chồng mình vẫn bị bắt và xin lại số tiền 35 tỷ đồng.
Nhưng ông ca không trả lại tiền.
Ông ca còn mắng và đuổi Ngọc Anh về.
Ngày 7 tháng 2 năm 2023, Ngọc Anh bị bắt giữ về hành vi mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.